Cuộc sống trong buổi thăm và trao quà tặng tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên. Techcombank đang đứng đầu các ngân hàng thu phí ATM.
Cao nhất. Hà Nội đề xuất người vận chuyển hành khách, hàng hóa phải đeo biển hiệu. Đáng chú ý, Thủ tướng đã chính thức phê duyệt biên chế năm 2020. Sau đây là nội dung chi tiết. Mốc 23.200 đồng trên 1 đô la Mỹ được xem là chốt chặn trên thị trường liên ngân hàng.
Mỗi khi tỷ giá giảm sâu.
Riêng trên thị trường liên ngân hàng hiện nay, giá đô la Mỹ đã chính thức xuyên thủng mốc chặn của nhà điều hành.
Ngân hàng Nhà nước niêm yết tỷ giá trung tâm ở mức 23.116 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Giảm 4 đồng so với phiên liền trước.
Giá mua vào vẫn giữ ở mức 23.200 Việt Nam đồng.
Và đây được xem là mốc chặn đối với tỷ giá đô la Mỹ Việt Nam đồng.
Còn trên thị trường tự do, tỷ giá tiếp tục giữ nguyên ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
Giao dịch từ 23.190 đến 23.220 Việt Nam đồng một đô la Mỹ.
Sau một thời gian dài giảm giá sâu và khó tiêu thụ, giá trứng gia cầm bất ngờ tăng trở lại.
Nguyên nhân do thời tiết nắng nóng nên năng suất gia cầm đẻ trứng giảm.
Mặt khác, do thời gian trứng giảm giá kéo dài nên nhiều chủ trại đã chủ động giảm đàn.
Khảo sát tại một số chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội.
Hiện trứng vịt đang được bán lẻ với giá từ 2.500 đến 2.700 đồng một quả.
Trứng gà ta từ 3.500 đến 4.000 đồng một quả, trứng cút có giá từ 5.000 đến 6.000 đồng một chục.
So với thời điểm trước đó, trứng gia cầm đã tăng từ 5 đến 6 đồng một chục.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành văn bản số 6422 NHNNTT yêu cầu Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh các tỉnh, thành phố thực hiện một số công việc để đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt đối với dịch vụ công.
Đáng chú ý, các trường học, bệnh viện và đơn vị cung ứng dịch vụ công.
Được đề xuất lắp đặt thiết bị chấp nhận thẻ, thanh toán ứng dụng QR để cho phép phụ huynh, học sinh, người bệnh.
Có thể sử dụng thiết bị di động, thẻ ngân hàng để thanh toán, tạo thuận lợi hơn cho người dân.
tránh lãng phí thời gian và nhân lực như trước đây.
Ngoài một số ngân hàng miễn phí cho khách hàng khi giao dịch qua thẻ ATM.
Thì vẫn còn rất nhiều ngân hàng áp phí ở mức cao.
Ngân hàng đang thu phí giao dịch ATM cao nhất hiện nay là Techcombank.
Phí giao dịch cùng hệ thống là 2.200 đồng một lượt, ngoài hệ thống là 3.300 đồng một lượt.
Tiếp đến là Agribank, Vietinbank, BIDV, Vietcombank với cùng mức phí 1.100 đồng một lượt.
Với giao dịch trong cùng hệ thống, ngoài hệ thống đều là 3.300 đồng một lượt.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội dự thảo quy định về quản lý.
Và sử dụng xe thô sơ, xe gắn máy, xe mô tô hai bánh và các loại xe tương tự để vận chuyển hành khách, hàng hóa.
Theo dự thảo, người hành nghề vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng xe thô sơ phải đủ 15 tuổi trở lên.
Có sức khỏe bảo đảm, phải đăng ký với Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn để được cấp biển hiệu hoạt động.
Và phải mang biển hiệu tại vị trí ngực áo bên trái kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Ngày 22 tháng 8, Thủ tướng đã ký quyết định 1066 QĐ-TTg phê duyệt biên chế công chức hưởng lương.
Từ ngân sách nhà nước của các cơ quan hành chính nhà nước và biên chế của các hội có tính chất đặc thù.
Hoạt động trong phạm vi cả nước năm 2022.
Cụ thể, biên chế công chức trong các cơ quan, tổ chức hành chính nhà nước là 251.135 biên chế.
Trong đó các cơ quan tổ chức hành chính thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Tổ chức do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thành lập mà không phải là đơn vị sự nghiệp công lập.
Được duyệt 108.368 biên chế.
Các cơ quan tổ chức hành chính thuộc Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.

Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài 1.068 biên chế.
Gần 100 triệu đồng để thực hiện chương trình trao tặng yêu thương cùng em đến trường.
Đã đến với các học sinh trên địa bàn huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên ngày 24 tháng 8.
sự kiện do đoàn từ thiện hội đồng niên khóa học một nghìn chín trăm bảy mươi sáu một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1976-1979, trường Trung học phổ thông Hoàn Kiếm, Hà Nội, tổ chức tại trường tiểu học Úc Kỳ, Phú Bình, Thái Nguyên.
Để trao cho các em học sinh 21 trường tiểu học trên địa bàn huyện nhân dịp năm học mới.
Trong đó là thành viên của đoàn, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần xuất nhập khẩu.
Nông sản thực phẩm Việt Nam Trần Thị Thu Hằng cùng các cán bộ nhân viên tham gia.
Và đóng góp hơn 50 triệu đồng để thực hiện chương trình trao tặng yêu thương cùng em đến trường được thành công.
Đoàn đã kêu gọi được gần 100 triệu đồng, bao gồm 200 phần quà cho học sinh.
Mỗi phần gồm một cặp sách, 20 cuốn vở, hộp bút, trị giá 260.000 đồng một suất.
Trong đó 45 học sinh có hoàn cảnh khó khăn vẫn vươn lên đạt thành tích học tập tốt.
Nhận thêm tiền mặt 500 đồng một suất.
Những phần quà thiết thực đúng dịp đầu năm học sẽ góp phần động viên các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tiếp tục vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Thưa quý vị, 5 phút của chương trình sẽ đem đến những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật hàng ngày.
Quý vị có thể theo dõi qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn.
Chuyên mục Nhịp sống kinh tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.